Trong phiên làm việc thứ hai của kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13 diễn ra sáng nay.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã báo cáo trước Quốc hội về nhiệm kỳ 2011-2016 của Chủ tịch nước.
Trong nhiệm kỳ khóa 13, Chủ tịch nước luôn phối hợp chặt chẽ, đưa ra những đóng góp xác đáng với Quốc hội.
Nhất là những văn bản liên quan đến quyền con người, quyền công dân, những vấn đề bảo đảm quốc phòng an ninh quốc gia.
Trong 5 năm qua, Chủ tịch nước đã công bố 100 luật, 10 pháp lệnh và 21 nghị quyết đã được Quốc hội khóa 13 thông qua.
Đồng thời thực hiện nhiều giải pháp góp phần tuyên truyền phổ biến pháp luật đến người dân.
Chủ tịch nước luôn đi đến các địa phương, cơ sở để nắm bắt tình hình thực tiễn, những vấn đề bức xúc được dư luận.
Quan tâm để có ý kiến đóng góp với các bộ, ban ngành địa phương.
Bên cạnh đó, Chủ tịch nước cũng thường xuyên quan tâm chỉ đạo các phong trào thi đua khen thưởng, đưa công tác này đi vào nề nếp.
Với tư cách là trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, Chủ tịch nước luôn quan tâm chỉ đạo sát sao công tác cải cách tư pháp.
Xem xét và giải quyết dứt điểm đối với một số vụ án oan sai.
Chủ tịch nước đã đặc xá cho hơn 43.999 phạm nhân trong các ngày lễ lớn của cả nước và xét giảm án tử hình một số vụ án.
Trong nhiệm kỳ của mình, Chủ tịch nước luôn lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người dân trong nước và kiều bào nước ngoài.
Để động viên, khích lệ họ thực hiện tốt các quy định của pháp luật.
Việc xây dựng kiến thiết đất nước.